các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, các quy định điều kiện đi lại đã có hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, hành khách và các đơn vị cần tuân thủ.
Từ trước tới giờ, tp hcm rất khuyến khích người dân tiêm vaccine.
Nên người dân có thể tới các trung tâm y tế bày tỏ tâm tư nguyện vọng.
Thì chắc chắn các trung tâm y tế sẽ tạo điều kiện cho người dân.
Đắk Lắc là một trong những địa phương kết nối vận tải hành khách liên tỉnh sớm nhất với tp hcm.
Ông Đỗ Quang Hà, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh này cho biết.
Địa phương đã và đang chuẩn bị, sẵn sàng tạo điều kiện cho người dân trở về.
Đồng thời, tỉnh cũng đưa ra nhiều giải pháp để đảm bảo phòng chống dịch.
Đại diện bến xe miền Đông cho biết, ngày 13 tháng 10.
Có ba địa phương kết nối vận tải hành khách liên tỉnh với tp hcm.
Gồm Đắk Lắc, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến chiều tối 14 tháng 10, có thêm 7 địa phương đồng ý kết nối với tp hcm.
Gồm Bình Dương, Bình Định, Khánh Hòa, Phú Yên, Quảng Trị, Hà Tĩnh và Hà Nam.
Đến nay đã có 44 chuyến xe xuất phát từ tp hcm đi các tỉnh nói trên.
với 200 hành khách được khởi hành.
Đối với việc hành khách chưa tiêm vaccine thì không thể mua vé rời tp hcm.
Đại diện bến xe miền Đông cho biết, sau thời gian thí điểm.
Bến sẽ kiến nghị lên cơ quan quản lý nhà nước để có biện pháp tháo gỡ.
Theo bến xe miền Đông, căn cứ vào số chuyến của từng tuyến đường.
Trong thời gian hoạt động thí điểm, đơn vị vận tải đăng ký cố định giờ xuất bến của từng ngày.
Trên từng tuyến cho bến xe miền Đông và bến xe miền Đông mới trước mười bảy giờ hàng ngày.
Để niêm yết, công bố cho hành khách.
Bến xe miền Đông thông tin thêm, tại cổng khu vực xe chờ xuất bến.
Nhân viên bến sẽ kiểm tra vé và các điều kiện cần để được lên xe.
Trường hợp hành khách không đảm bảo điều kiện lên xe, đơn vị vận tải có trách nhiệm hoàn tiền cho hành khách.
Hoặc phối hợp với điều hành của đơn vị để bố trí hành khách đi chuyến tiếp theo sau khi hành khách đáp ứng các điều kiện lên xe. Đối với dịch.
Thanh toán tại bến, hành khách có thể sử dụng tiền mặt nhưng phải đảm bảo không tiếp xúc trực tiếp giữa bên thanh toán.
Và bên nhận thanh toán.
Bến xe miền Đông đề nghị các đơn vị vận tải cấp cho nhân viên làm thủ tục thanh toán.
Các khoản chi giá dịch vụ như thẻ thanh toán qua ngân hàng và các tài khoản thanh toán qua qr.
Của các dịch vụ để thực hiện việc thanh toán không dùng tiền mặt tại bến.
Còn tại bến xe miền Tây, đại diện bến này cho biết chưa có tỉnh nào ở đồng bằng sông Cửu Long.
Kết nối vận tải hành khách với tp hcm.
Do đó đến thời điểm này, chưa có tuyến xe liên tỉnh nào từ tp hcm đi miền Tây.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K.
Của Bộ Y tế, thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Trên báo Sức khỏe và Đời sống. Chúng tôi sẽ thường xuyên.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại